Vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô khách loại 29 chỗ với xe ô tô con loại 5 chỗ trên cao tốc Nội Bài Lào Cai thuộc Tiên Kiên, Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Vụ tai nạn khiến hai người trên xe ô tô con bị thương, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tuy nhiên do bị thương nặng, một nạn nhân có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Yên Bái đã tử vong tại bệnh viện.
Vụ tai nạn khiến giao thông trên tuyến bị ùn tắc, xe ô tô con hư hỏng nặng.
Kiểm tra nồng độ cồn, bước đầu cho thấy lái xe ô tô khách không vi phạm nồng độ cồn.
Người điều khiển xe ô tô con chưa có kết quả kiểm tra nồng độ cồn do đang đi cấp cứu trong bệnh viện.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra và làm rõ.